Vụ nổ súng xảy ra vào ngày hôm qua tại tòa nhà khoa triết học thuộc trường đại học Charles ở thủ đô Praha, Cộng hòa Séc đã khiến ít nhất 15 người thiệt mạng và khoảng 25 người khác bị thương.
Nghi phạm nổ súng sau đó đã bị cảnh sát vô hiệu hóa.
Tất cả lực lượng cảnh sát tuần tra tại các khu vực gần đó cùng với các lực lượng cứu hộ, kể cả trực thăng, đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Trong khi Bệnh viện Trung ương Quân đội Cộng hòa Séc cũng triển khai mọi công tác sẵn sàng tiếp nhận và cứu chữa nạn nhân.
Toàn bộ người dân trong tòa nhà trên đã được sơ tán, trong khi cảnh sát đã phong tỏa toàn bộ khu vực xung quanh hiện trường.
Các nguồn tin cho biết nghi phạm trong vụ nổ súng là một sinh viên của trường, có thành tích học tập tốt, không có tiền án tiền sự và hành động một mình.
Cảnh sát đang điều tra nguyên nhân vụ việc và xác định xem có yếu tố khủng bố trong đó hay không.
Chính phủ Séc cũng đã tuyên bố một ngày quốc tang vào ngày 23 tháng 12 để tưởng nhớ các nạn nhân.
Trong bối cảnh cuộc xung đột ở dải Gaza chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Ngoại trưởng hai nước Anh và Ai Cập đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc bảo vệ hành lang thương mại hàng hải trên Biển Đỏ.
Phát biểu trong chuyến thăm Cairo, Ngoại trưởng Anh David Cameron cho biết nếu các vụ tấn công nhằm vào các tàu thuyền trên Biển Đỏ xảy ra sẽ gây tổn hại cho cả Anh, Ai Cập lẫn thương mại toàn cầu.
Về phần mình, Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry cho biết nước này đang phối hợp với các đối tác toàn cầu để đảm bảo an toàn hàng hải ở khu vực.
Ngoại trưởng Ai Cập cũng nhấn mạnh rằng các nước ở Biển Đỏ phải có trách nhiệm để bảo vệ.
Trong diễn biến liên quan, Bộ Quốc phòng Hy Lạp cho hay tàu chiến hải quân của nước này sẽ tham gia chiến dịch đa quốc gia tại Biển Đỏ do Mỹ khởi động để đảm bảo an ninh hàng hải cho các tàu và dịch vụ vận tải biển.
Quân đội Israel đã phát hiện một mạng lưới đường hầm từ nơi ở của các thủ lĩnh Hamas sâu dưới thành phố Gaza.
Mạng lưới đường hầm này được phát hiện khi các binh sĩ Israel tiến vào khu vực trung tâm thành phố trong vài ngày qua.
Theo những hình ảnh được công bố, các đường hầm có lối lên xuống bằng.
Cầu thang xoắn ốc và thang máy sâu 20 mét dưới lòng đất, được trang bị hệ thống điện, nước, camera giám sát và cửa chống bom đạn.
Các đường hầm này được giới lãnh đạo cấp cao của Hamas sử dụng làm nơi chỉ đạo các hoạt động để bảo vệ hoạt động di chuyển hàng ngày qua trung tâm thành phố Gaza.
Vào hồi đầu tuần, quân đội Israel cũng thông báo đã phát hiện một đường hầm bằng bê tông với khung sắt lớn bất thường.
Được thiết kế để các xe chở chiến binh Hamas từ dải Gaza tới thẳng khu vực biên giới với Israel.
Tuy nhiên, quân đội Israel đến nay vẫn chưa tìm ra bất cứ nhân vật lãnh đạo cấp cao nào của Hamas.
Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ tướng Chuck Quinto Brown đã có cuộc điện đàm với Tham mưu trưởng Bộ Tham mưu Liên hợp Quân ủy Trung ương Trung Quốc tướng Lưu Chấn Lập.
Lầu Năm Góc đưa ra thông tin này, đồng thời cho biết Mỹ và Trung Quốc đã nối lại các kênh liên lạc giữa quân đội hai nước.
Trong một thông báo, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ cho biết.
Cuộc trao đổi diễn ra theo hình thức truyền hình trực tiếp, song không nêu rõ nội dung thảo luận.
Đây là cuộc thảo luận đầu tiên giữa lãnh đạo quân đội hai nước kể từ khi tướng Charles Brown đảm nhiệm cương vị Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ sau xác nhận của Thượng viện Mỹ hồi tháng 9.
Nhu cầu cải thiện liên lạc quân sự là một phần trong nội dung cuộc thảo luận kéo dài 4 giờ khi Tổng thống Mỹ Joe Biden gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Bên lề hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế châu Á-Thái Bình Dương APEC ở thành phố San Francisco thuộc bang California, Mỹ ngày 15 tháng 11.
Tại cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo đã đồng ý nối lại các liên lạc quân sự giữa hai nước.
Các liên lạc này bị cắt đứt sau khi Chủ tịch Hạ viện Mỹ, khi đó là bà Nancy Pelosi, đến thăm vùng lãnh thổ Đài Loan Trung Quốc vào tháng 8 năm 2022.
Các tổ chức công đoàn, xã hội và nhân quyền Argentina đã kêu gọi người lao động xuống đường phản đối các chính sách thắt lưng buộc bụng.
Và các biện pháp cứng rắn của chính phủ chống lại người biểu tình.
Hàng nghìn người đã hưởng ứng lời kêu gọi trên, tập trung về các đại lộ chính ở trung tâm thủ đô Buenos Aires.
Phản đối chính phủ của tân tổng thống Javier Milei trong sự giám sát chặt chẽ của lực lượng an ninh.
Đây là lần đầu tiên các tổ chức công đoàn, xã hội và nhân quyền kêu gọi biểu tình kể từ khi Tổng thống cực hữu Milei.
Người theo mô hình kinh tế tự do nhậm chức hôm 10 tháng 12.
Trước đó hôm 12 tháng 12, tân Bộ trưởng Kinh tế Luis Caputo đã thông báo.
Về gói biện pháp kinh tế khẩn cấp bao gồm việc phá giá tới 50% đồng nội tệ peso.
Cắt giảm từ 18 bộ xuống còn 9 bộ trong chính phủ, cắt giảm tối đa chi tiêu ngân sách.
Giảm trợ giá nhiên liệu và giao thông, cắt giảm trợ cấp nhà nước.
Ngừng triển khai các dự án sử dụng vốn đầu tư công.
Sa thải hàng loạt viên chức nhà nước và giảm ngân sách phân bổ cho các tỉnh.
Trước đó, Bộ trưởng Nội vụ Argentina Patricia Bullrich từng tuyên bố sẽ có những biện pháp mạnh tay.
Chống lại những người tham gia biểu tình, trong khi Bộ trưởng Nhân lực Sandra Pettovello cho biết.
Sẽ cắt trợ cấp xã hội và cắt lương của những người xuống đường chống chính phủ.
Sau trận động đất mạnh 6,2 độ tại hai tỉnh Cam Túc và Thanh Hải của Trung Quốc.
Hàng chục người vẫn mất tích và 137 người đã được xác định là thiệt mạng.
Những người sống sót sau thảm họa đã được các lực lượng cứu hộ cứu nạn cung cấp lều tạm an toàn.
Công tác dọn dẹp các đống đổ nát cũng đang được triển khai nhanh chóng.
Tuy nhiên vẫn còn nỗi lo về những cơn dư chấn tiềm ẩn có thể xảy ra sau động đất.
Xen giữa những đống đổ nát là các căn lều tạm được dựng lên lấy chỗ cho người dân tránh trú.
Một số người quay về lại nhà của họ, dù lo sợ những cơn dư chấn sẽ khiến các vết nứt trên tường lớn hơn.
Và ngôi nhà có thể đổ sập bất cứ lúc nào.
Sự lo âu càng thêm nặng nề hơn khi mùa đông với nền nhiệt gần xuống mức 0 độ C liên tục kéo dài.
好多人家里的人，有的人没穿袜 子，就是 光脚跑出 来， 就是特 别冷。Trời rất lạnh, nhiều người đã chạy khỏi nhà khi động đất xảy ra.
Một số không đi tất hay mang áo ấm, chỉ chạy chân trần ra ngoài.
Đứng trên mặt đất rất lạnh, những người đàn ông cố gắng kiếm củi để giữ ấm cho chúng tôi.
Giờ tôi đã có lều và chăn nên ấm hơn.
Đêm hôm qua tôi không ngủ nổi.
Chúng tôi không thể làm gì, chính quyền địa phương cũng vậy, bởi đây là thảm họa thiên nhiên. Hơn 222.
Ngôi nhà đã bị phá hủy một phần và sập hoàn toàn.
Khiến hơn 145.000 người phải chịu cảnh màn trời chiếu đất.
Hoạt động cứu nạn thảm họa đang diễn ra trong điều kiện thời tiết giá rét.
Nhiệt độ ban đêm giảm sâu xuống dưới 0 độ C.
Cục Địa chấn tỉnh Cam Túc dự báo, khu vực xung quanh tỉnh này sẽ có thể hứng chịu những đợt dư chấn lên tới 5 độ trong những ngày tới.
Nga đã trở thành nước nhập khẩu ô tô Trung Quốc hàng đầu trong bối cảnh hợp tác song phương giữa Moscow và Bắc Kinh ngày càng được tăng cường.
Đây là tuyên bố của Đại sứ Trung Quốc tại Nga Trương Hàn Huy.
Trong bối cảnh thương mại Nga-Trung Quốc đang bùng nổ do các lệnh trừng phạt của phương Tây áp đặt lên Moscow và cuộc chiến thương mại đang diễn ra giữa Mỹ và Trung Quốc.
Theo Đại sứ Trung Quốc tại Nga, hiện nay hợp tác trong ngành ô tô đã trở thành một phần quan trọng của thương mại song phương.
Trung Quốc đã trở thành nhà cung cấp ô tô chính cho Nga.
Khối lượng xuất khẩu đã tăng đáng kể về số lượng và giá trị tiền tệ.
Nhà ngoại giao này cũng chỉ ra rằng hợp tác Nga-Trung Quốc đang phát triển cả về số lượng lẫn chất lượng và đang cho thấy sự thành công rõ rệt.
Bắc Kinh đã là đối tác thương mại lớn nhất của Moscow trong 13 năm liên tiếp.
Phạm vi hợp tác song phương không ngừng mở rộng và mối quan tâm của các công ty Trung Quốc trong hợp tác với Nga ngày càng tăng.
Thống kê cho thấy các thương hiệu Trung Quốc chiếm hơn 90% tổng lượng ô tô nhập khẩu vào Nga trong năm 2023.
Giới chức bang California của Mỹ đã bật đèn xanh cho việc áp dụng công nghệ tiên tiến để chuyển đổi nước thải thành nước uống tinh khiết.
Có thể uống trực tiếp giữa lúc địa phương này đang phải đối mặt với chu kỳ hạn hán.
Ngày càng tồi tệ do biến đổi khí hậu.
Nền tảng của công nghệ chuyển đổi nước thải thành nước uống đã được sử dụng trong hơn 10 năm qua tại hạt Orange.
Nước thải được xử lý thông qua hệ thống vi lọc mạnh mẽ, thẩm thấu ngược và khử trùng bằng tia cực tím cùng với hydro peroxide hay còn được gọi là nước oxy già.
Tuy nhiên, quy định mới yêu cầu bổ sung quá trình khử trùng ozone và lọc carbon sinh học, đồng thời giám sát chặt chẽ hơn và loại bỏ các mầm bệnh.
Nước thải đã qua xử lý được cung cấp trực tiếp thông qua đường ống nước của các hộ gia đình.
Theo tập đoàn thương mại tái chế Waste Reuse California, lượng nước tái chế có thể đóng góp từ khoảng 10 đến 15% nguồn nước cung cấp sinh hoạt cho một số cộng đồng ven biển trong điều kiện hạn hán.
Thưa quý vị, theo Liên Hợp Quốc, cuộc xung đột giữa phong trào Hamas và Israel đã khiến gần 1.200 người ở Israel thiệt mạng.
Con số người Palestine thiệt mạng là hơn 19.600 người và hơn 52.500 người bị thương.
Thương vong chưa có.
Dấu hiệu giảm đi do xung đột vẫn tiếp diễn và trẻ em là nhóm đối tượng chịu tổn thương nhiều hơn cả.
Đạn pháo đã cướp đi mái nhà, gia đình và biến những đứa trẻ nơi đây trở thành trẻ mồ côi, không rõ danh tính.
Và câu chuyện này sẽ đến trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Khi Razan Shabat, 10 tuổi, được đưa đến một bệnh viện ở trung tâm dải Gaza, cô bé được ghi nhận là không rõ danh tính.
Cô bé và hai chị gái là những người duy nhất sống sót sau vụ tấn công đạn.
Pháo. Cuộc tấn công khiến cha mẹ và hai em của em thiệt mạng.
Đột nhiên, ngôi nhà bên cạnh nhà em bị tấn công, gạch đá và cả mảng tường rơi xuống đè lên chúng em, làm mọi người bị thương.
Người nhà em bị mắc kẹt ở dải Gaza, còn em và hai chị gái được đưa đến bệnh viện Al-Aqsa ở Rafah.
Chân em bị gãy phải mổ, mổ cả hộp sọ những 4 lần. Nhưng thật tốt vì giờ em đã khỏe hơn nhiều rồi.
Vẫn hồn nhiên chơi với con búp.
Bê được tặng mà cô bé không biết rằng em sẽ chẳng bao giờ được gặp lại cha mẹ và hai em của mình nữa.
Các bác sĩ chỉ biết được danh tính của em khi người chú nhận ra em.
Rất nhiều trẻ em đến bệnh viện Al-Aqsa. Chúng tôi không biết tên của các em và chúng tôi đành ghi không xác định danh tính vào hồ sơ nhận viện cho đến khi có những người thân của các em đến và nhận ra họ.
Có những em có người thân cũng đang điều trị tại viện này, như trường hợp của Razan cũng vậy.
Cô bé nằm nhiều ngày trong phòng chăm sóc đặc biệt cho đến khi một người họ hàng đến.
Và nhận ra cô bé.
Cậu bé Ahmed Shabat, 3 tuổi, hiện đang được điều trị tại bệnh viện Deir al-Balah.
Em đã mất cả gia đình trong một cuộc không kích nhằm vào ngôi nhà của mình ở Beit Hanun.
Và em là người duy nhất sống sót nhưng mất đi đôi chân.
Ahmed không những mất cả bố, mẹ, anh trai mà cậu còn mất đi ông bà nội và cả gia đình bên nội.
Gia đình cháu không còn ai cả. Tình cảnh của cháu vô cùng bi thảm.
Cháu bị tổn thương về mặt tâm.
Lý, luôn sợ hãi và không thể hiểu được chuyện gì đã xảy ra với mình.
Thật khó để biết chính xác có bao nhiêu trẻ mồ côi.
Nhưng tệ hơn thế, các em đã mất cả gia đình.
Những người biết các em là ai.
Có nhiều em phải trông cậy vào hàng xóm.
UNICEF đang cố gắng tạo ra không gian an toàn cho các em.
Razan và Ahmed hiện đang được gia đình người chú chăm sóc.
Và các em chỉ có một mong ước là sớm được đoàn tụ với cha mẹ.
Các tổ chức nhân đạo đang nỗ lực.
Để những đứa trẻ như Razan không trở thành một thế hệ mất danh tính.
Nhưng những gì đang xảy ra ở Gaza hiện nay.
Khi các cuộc không kích của Israel trút xuống nhà cửa, nhà thờ, trường học và bệnh viện.
Khiến hàng nghìn trẻ em mất đi gia đình, người thân.
Tiếng cười của các em đã bị dập tắt bởi thực tế khắc nghiệt mà các em phải chịu đựng.
Và niềm hy vọng về một mái ấm gia đình đầy đủ.
Sẽ mãi không bao giờ thực hiện được nếu chiến tranh vẫn còn tiếp diễn.